Tuyến đường quốc lộ 14 đoạn qua thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vốn có tình trạng giao thông phức tạp.
Bởi lưu lượng xe qua lại đông đúc với nhiều loại xe tải trọng lớn.
Nhưng hiện nay ở đây xảy ra tình trạng có khá nhiều học sinh chưa đủ tuổi sử dụng xe gắn máy.
Vẫn hiên ngang điều khiển xe đến trường gây ra tình trạng ách tắc cho người tham gia giao thông.
Chỉ trong một buổi sáng ra quân xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước.
Đã xử lý khá nhiều trường hợp học sinh vi phạm.
Nguy hiểm thì luôn luôn trực chờ, nhưng lý do mà các em đưa ra để sử dụng xe máy đến trường lại vô cùng đơn giản.
Xa nhà, bố mẹ bận công việc nên không thể đưa đón là những nguyên nhân chính.
Được đưa ra để lý giải cho việc các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển xe máy đến trường. Đặc biệt, có nhiều em học sinh còn có những hành động nguy hiểm như thả tay khi điều khiển xe máy.
Đánh võng. Để giảm thiểu và ngăn ngừa tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã phải thường xuyên mở những đợt cao điểm.
Ra quân tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm tại một số điểm gần khu vực trường học.
Đồng thời, công tác phối hợp giữa các nhà trường và lực lượng chức năng để tuyên truyền về luật giao thông đường bộ.
Cũng được triển khai từ nhiều năm nay và cũng đã mang lại những hiệu quả nhất định.
Các trường nằm trên tuyến quốc lộ 14 đưa cái hình thức mà khi học sinh sinh viên mà vi phạm vô cái buổi chào cờ, rồi mình có cái hình thức là nhắc nhở phê bình để các em được chấp hành tốt hơn, đảm bảo khi tham gia giao thông để không để vi phạm. Với hàng loạt vi phạm của học sinh khi đi xe máy đến trường thì nguy
các trường nằm trên đường bộ các trường nằm trên đường bộ
Cảnh sát giao thông dù có quyết liệt, nghiêm khắc xử lý thì cũng rất khó khăn ngăn chặn được chuyện học sinh đi xe máy đến trường nếu thiếu đi sự giáo dục từ các bậc phụ huynh, mà việc trước mắt là không giao xe máy cho các em đến trường.